Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Liên quan đến vụ thi thể nam sinh trôi sông Sài Gòn được phát hiện vào đêm 14 tháng 2.
Mới đây, đại diện Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa xác nhận thi thể trôi trên sông Sài Gòn sáng nay.
Chính là nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa, mất tích khi từ Bình Định tới thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Cụ thể, đại diện phòng tham mưu công an tp Hcm cho biết, sau quá trình khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và xác minh thông tin, nhận dạng từ gia đình nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã xác định thi thể trôi trên sông Sài Gòn, đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh.
Chính là nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định.
Tới tp hcm nhập học thì mất liên lạc với gia đình.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thi thể nam giới trôi trên sông Sài Gòn.
đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh và báo cho lực lượng chức năng.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an phường 13 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Thạnh.
Tới phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Như Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, ngày 14 tháng 2, gia đình em Nguyễn Văn Nghĩa 19 tuổi.
Quê Bình Định cho biết đã gửi đơn đến công an phường 26, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Trình báo về việc mất liên lạc với Nghĩa khi em này trên đường.
Từ quê vào thành phố Hồ Chí Minh làm thủ tục nhập học.
Mẹ nam sinh mất tích bí ẩn kể về cuộc điện thoại trước khi con xuống xe.
Trả lời báo chí, bà Trần Thị Ti, mẹ của Nghĩa cho biết, khoảng 12 giờ ngày 11 tháng 2.
Nghĩa đi xe khách Tân Hoa Châu biển kiểm soát 77B 02457 từ Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Xe khách đến bến xe miền Đông tp Hcm khoảng 4 giờ 45 đến 5 giờ ngày 12 tháng 2.
Lúc này người thân tại tp hcm liên lạc đón Nghĩa nhưng không được.
Nam sinh viên mất tích từ đó đến nay.
Vào tối 11 tháng 2, tôi còn gọi điện thoại dặn dò ăn uống, nghỉ ngơi.
Và khi xuống xe con phải gọi ngay cho người chị họ đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh đến đón.
Đến sáng ngày 12 tháng 2, người thân ra đón thì không liên lạc được với Nghĩa.
Gia đình tôi rất lo lắng hoang mang, sợ con bị kẻ xấu lừa đảo.
Bà Ti lo lắng.
Bà Ti cho biết thêm, do tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp.
Nên kỳ 1 năm nhất vừa qua, Nghĩa vẫn học online ở nhà.
Qua học kỳ 2, nhà trường thông báo vào tp hcm.
Để làm thủ tục nhập học, gia đình có hai anh em, Nghĩa là con út.
Bình thường cháu chịu khó học tập chứ không có chơi bời.
Đây là lần đầu tiên Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh, bà Ti nói trong lo lắng.
Khi vào thành phố Hồ Chí Minh, Nghĩa mang một ba lô, một vali, áo khoác, nón, quần tây, tất cả màu đen.
Khi xe khách đến bến xe miền Đông, gia đình cũng đã nhờ trích xuất camera, cũng không thấy Nghĩa.
Gia đình cũng đã tổ chức đi tìm ở thành phố Hồ Chí Minh, liên lạc bạn bè của Nghĩa.
Nhưng chưa có tung tích.
Liên hệ với trường đại học thì được biết Nghĩa chưa đến trường.
Hiện gia đình đã trình báo và nhờ công an giúp đỡ tìm kiếm, bà Ti cho hay.
Trong khi đó, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, chị họ của Nghĩa đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Khoảng 5 giờ ngày 12 tháng 2, chị Nhung đến bến xe miền Đông để đón Nghĩa nhưng gọi điện thoại cho em không được.
Theo hình ảnh của camera ghi nhận được, Nghĩa được một người đàn ông lạ mặt chở đi.
Lo lắng sự an toàn của Nghĩa, chị Nhung đến công an trình báo.
Lúc đó tôi xem trên Messenger.
Thấy bảo là Nghĩa không hoạt động khoảng 1 giờ đồng hồ, gọi Messenger không được.
Nên tôi gọi vào số điện thoại của Nghĩa cũng không liên lạc được.
Check camera tại bến xe thì thấy Nghĩa xuống xe lúc 4 giờ 45 phút.
Nhưng kéo vali đi luôn chứ không gọi điện thoại cho người nhà như đã được dặn dò.
Tôi nghĩ trên xe có cổng sạc pin nên khả năng điện thoại của em kiệt nguồn là rất thấp, chị Nhung nói.
Hiện trường vụ việc đang được cơ quan công an phong tỏa nghiêm ngặt.
Cũng trong sáng 15 tháng 2.
Hiện trường vụ việc đang được cơ quan công an phong tỏa nghiêm ngặt.
Nhiều xe cảnh sát và lực lượng chức năng đã có mặt tại đây.
Được biết, cơ quan chức năng đã xác định bước đầu thi thể trôi trên sông Sài Gòn phát hiện sáng nay.
Chính là nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, người mất tích bí ẩn những ngày qua.
Lúc 11 giờ hôm nay, thi thể nạn nhân vẫn nằm ở mép sông Sài Gòn.
Gần mố cầu Bình Lợi thuộc phường 13 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau quá trình khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan chức năng đã bọc thi thể nạn nhân lại chờ đưa lên xe chuyên dụng của cảnh sát.
Tiếp cận với người được cho là phát hiện thi thể.
Người đàn ông chuyên vớt lục bình ven sông cho biết, không thể chia sẻ gì rồi bỏ đi.
Theo một số người biết việc gần hiện trường kể, người đàn ông này sống trên ghe gần chân cầu.
Ông chuyên vớt lục bình mỗi ngày ở đây.
Tới sáng sớm nay thì phát hiện thi thể nạn nhân và báo công an.
Bên ngoài hiện trường là một xóm lao động nghèo, đông người ở trọ.
đến mười một giờ hôm nay thi thể nạn nhân đã bỏ đi
Năm phút, thi thể nạn nhân đã được lực lượng chức năng chuyển khỏi hiện trường.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Người đàn ông kể lại khoảnh khắc phát hiện thi thể nam sinh viên mất tích.
Người thân khóc nhiều lắm vì quá đau lòng.
Vào sáng 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh vẫn đang điều tra vụ việc phát hiện nam sinh viên mất tích dưới sông Sài Gòn.
Cùng ngày, ông Nguyễn Văn Trúc, 65 tuổi, ngụ tại tỉnh Vĩnh Phúc, tạm trú tại quận Bình Thạnh.
Tên thường gọi là ông Ba Chúc.
Người chuyên vớt xác trên sông Sài Gòn cho biết.
Chính ông là người đưa thi thể nam thanh niên vào bờ và xác nhận người này là nam sinh viên mất tích trước đó.
Theo ông Ba Chúc, khuya ngày 15 tháng 2, người dân phát hiện một xác chết trôi trên sông.
Đoạn dưới chân cầu Bình Lợi, phường 13 quận Bình Thạnh nên báo cho công an.
Sau đó công an phường 13 đã gọi điện nhờ ông dùng ghe máy đưa thi thể vào bờ.
Neo lại bằng dây dưới chân cầu đường sắt Bình Lợi mới.
Đến 6 giờ 30 cùng ngày, người thân đến nhận dạng và đau đớn phát hiện.
Thi thể là em Nguyễn Văn Nghĩa, nam sinh mất tích trước đó 3 ngày.
Anh chị với bà cô của cháu Nghĩa có đến nhận dạng.
Và tôi xem giấy tờ thì đúng là cậu sinh viên xấu số này rồi.
Thật đau lòng, người thân cựu sinh viên khóc nhiều lắm vì quá đau lòng.
Hiện họ đang cùng công an làm thủ tục để nhận thi thể, ông Ba Chúc chia sẻ.
Theo ông Ba Chúc, hiện tại ông cũng phối hợp với công an để hoàn tất các thủ tục điều tra vụ việc.
Nam sinh mất tích bí ẩn khi đi nhập học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có học lực giỏi.
Ngoài ra mới đây, đại diện Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm thông tin về học lực của nam sinh mất tích bí ẩn khi nhập học.
Ông Trần Thanh Thưởng, trưởng phòng tuyển sinh và công tác sinh viên.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm cho biết.
Nhà trường vẫn đang tiếp tục tìm kiếm em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi.
Sinh viên năm nhất ngành công nghệ ô tô, em Nghĩa mất tích trong ngày nhập học.
Theo ông Thưởng, sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa học ngành công nghệ ô tô hệ chất lượng cao.
Giảng dạy bằng tiếng Anh.
Trong học kỳ 1, điểm trung bình của Nghĩa đạt 8,6 điểm trên thang điểm 10.
Và đạt 3,4 điểm trên thang điểm 4.
Với kết quả này, Nghĩa đạt học lực giỏi.
Trong học kỳ 1, dù học online nhưng các giảng viên đều đánh giá Nghĩa học tốt.
Trong quá trình học, Nghĩa không có biểu hiện bất thường.
Ngành công nghệ ô tô mà Nghĩa đang theo học thuộc hệ chất lượng cao dạy bằng tiếng Anh.
Nghĩa đã đăng ký ở ký túc xá và đóng 500.000 đồng giữ chỗ.
Nhưng hiện nam sinh viên này vẫn chưa làm thủ tục.
Đội ngũ tình nguyện viên của nhà trường có mặt tại bến xe từ 4 giờ sáng đến 9 giờ tối.
Để đón các bạn sinh viên nhập học.
Tại đây, Nghĩa đã xuống xe, tuy nhiên không tiếp nhận sự hỗ trợ của đội tình nguyện.
Cũng không nhường sự hỗ trợ của người nhà.
Sau khi nhận được thông tin từ gia đình, nhà trường đã báo cho công an quận Bình Thạnh.
Và công an huyện Tây Sơn, Bình Định để phối hợp tìm kiếm Nghĩa.
Tôi có gọi điện cho một số bạn trong nhóm 2 được phân công theo nhóm học online của Nghĩa.
Thì các bạn đều nói không nắm được thông tin gì về Nghĩa, ông Thưởng nói.
Sau đó, gia đình có liên lạc với nhà trường, báo tin về việc sinh viên Nghĩa mất tích.
Và nhà trường đã báo cho công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và công an huyện Sơn Tây, Bình Định để phối hợp tìm kiếm sinh viên này.
Thưa quý vị, thật là đau xót khi chúng ta đang phải chứng kiến những tội ác.
Dành cho những nam sinh, nữ sinh mới chân ướt chân ráo lên thành phố học tập.
Mặc dù biết rằng nam sinh của chúng ta có học lực giỏi, là con ngoan, hiếu thảo.
Và em đang có một tương lai rộng mở.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì mà em lại bỏ mạng dưới nơi đất khách lạnh lẽo.
Cái ác và người gây ra cái ác sẽ phải đền tội.
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi kết quả điều tra kẻ sát nhân đã cướp đi mạng sống.
Của nam sinh 19 tuổi quê Bình Định từ cơ quan chức năng.
Xin được thắp một nén hương lòng vĩnh biệt nam sinh giỏi giang nhưng bạc mệnh này.
Mong em sớm an nghỉ và hãy sống thật tốt ở kiếp khác.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.